Liên quan đến tình trạng sạt lở nghiêm trọng tại bãi biển Sao Biển, phường Mỹ An, quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng.
Đến chiều 25 tháng 10, các đơn vị chức năng đã tiến hành khắc phục cơ bản tình trạng sạt lở, tiến hành lấp cát xây móng kè.
Tại cửa xả Mỹ An, lực lượng chức năng đã tiến hành treo các cửa van lật lên, tháo lưới chắn rác.
Nhằm bảo đảm tình trạng thoát nước không gây ngập úng trong nhà dân và sạt lở bờ biển.
Tình trạng sạt lở tại khu vực bãi tắm Sao Biển xảy ra nghiêm trọng, vết ngoạm sâu của nước biển tạo hố sâu hơn 2 mét, rộng hơn 3 mét.
Phần sạt lở lấn sâu hết khu vực vỉa hè đi bộ của người dân du khách. Khu vực này nằm ngay bên cạnh cửa xả Mỹ An.
Đặc biệt, cửa xã Mỹ An vừa được thành phố Đà Nẵng đầu tư nâng cấp, sửa chữa, cải tạo nhằm hạn chế nước thải.
và mùi hôi trong cống thoát ra ngoài, với tổng kinh phí đầu tư 4,4 tỷ đồng.
Tuy nhiên, hệ thống được đưa vào sử dụng một thời gian ngắn thì xảy ra tình trạng không tự động hoạt động.
Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng có công văn khẩn giao các sở ngành liên quan.
Thực hiện ngay các biện pháp bảo vệ an toàn cho người dân du khách, đồng thời chỉ đạo các đơn vị liên quan.
Tiến hành khắc phục ngay tình trạng sạt lở, kiểm tra toàn hệ thống cửa xả Mỹ An.